Tại tỉnh Phú Yên, đối tượng Nguyễn Hiếu Vang, chú xã Hòa Quang Nam, huyện Phú Hòa vừa bị công an thành phố Tuy Hòa khởi tố bắt tạm giam về tội cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản.
Trong hai ngày 28 và 29 tháng 3, Vang đã thực hiện hai vụ cướp giật trên địa bàn thành phố Tuy Hòa. Tài sản lấy trộm là hai chiếc điện thoại di động. Thủ đoạn của Vang là đi xe máy tìm ai sơ hở thì cướp giật tài sản rồi tẩu thoát.
Qua đấu tranh bước đầu, Vang khai nhận còn thực hiện hai vụ trộm cắp khác. Hiện công an thành phố Tuy Hòa đã thu hồi 3 TV, một điện thoại và hai iPad để trả lại cho người bị hại.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực cầu sông Hàn, tổ tuần tra cảnh sát 113 công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời một đối tượng chuẩn bị dùng mã tấu chém người.
Đối tượng là Đỗ Xuân Hùng, quê xã Trung Chính, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác cảnh sát 113 công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành theo dõi, khi đến đường Phạm Văn Đồng thì kịp thời ngăn chặn đối tượng Hùng dùng mã tấu mang theo chuẩn bị xông vào chém người.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hùng khai nhận vì mâu thuẫn cá nhân nên đã nảy sinh ý đồ muốn dằn mặt người kia bằng mã tấu. Vật chứng thu giữ được tại hiện trường gồm hai cây mã tấu dài 90 phân.
Tổ tuần tra kiểm soát đồn biên phòng Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng đã phát hiện một hộ dân trồng cây cần sa.
Lực lượng biên phòng đã phát hiện tại khu vườn nhà ông Huỳnh Chiểu, sinh năm 1969, ngụ tại khóm Vĩnh An, phường 2, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng, có trồng cây cần sa trái pháp luật.
Sau khi tiến hành kiểm tra tại khu vườn, phát hiện và thu giữ 32 cây cần sa còn tươi, có chiều cao từ 1,5 m đến 2 m. Số lượng cây cần sa bị thu giữ là 38 kg.
Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng Vĩnh Châu tiếp tục điều tra, xác minh, xử lý.
Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vừa phối hợp với đội kiểm tra liên ngành khu di tích lịch sử Đền Hùng bắt quả tang đối tượng đang tàng trữ lưu hành hơn 12 triệu đồng tiền giả, loại tiền có mệnh giá 200.000 đồng.
Đối tượng bị bắt giữ là Lương Thị Phượng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú xã Yên Lãng, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Tại cơ quan công an, Phượng khai nhận số tiền Phượng mua tại khu vực chợ xã Yên Lãng, huyện Đại Từ của một người lạ mặt với tỷ lệ là 15 triệu đồng tiền thật đổi lấy 25 triệu đồng tiền giả.
Phượng đã mang đi tiêu thụ tại các tỉnh Thái Nguyên, Tuyên Quang, Yên Bái.
Vào ngày 14 tháng 4, Phượng đi xe ô tô khách từ tỉnh Tuyên Quang xuống khu vực lễ hội đền Hùng thuộc tỉnh Phú Thọ để đổi tiền giả lấy tiền thật bằng hình thức mua hàng.
Khi Phượng đang thực hiện hành vi phạm tội thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Trên người đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ 61 tờ tiền mệnh giá 200.000 đồng.
Tiếp tục với một số thông tin về thực phẩm bẩn.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển thịt bốc mùi hôi thối vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Trong lúc tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 1A đoạn qua khu phố 2 phường 1 thị xã Quảng Trị, công an tỉnh Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị đã kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 77C.
Phát hiện 20 thùng xốp trọng lượng gần 1 tấn thịt gồm thịt và nội tạng động vật đã bốc mùi hôi thối.
Lái xe Võ Văn Đê trú tại tỉnh Bình Định đã không xuất trình được giấy tờ hợp lệ của lô hàng này và biết nhận trở thuê số hàng trên vào thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tại công an thị xã Quảng Trị đã lập biên bản vi phạm, tiến hành các thủ tục để tiêu hủy toàn bộ lô hàng.

hiện tại công an thị xã quảng trị đã đập biên bản vi phạm tiêu hủy toàn bộ lưu hàng

Thực phẩm này là không đảm bảo chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm. Trong khi chờ đợi các ngành chức năng vào cuộc xử lý tận gốc các hộ sản xuất mặt hàng ruốc bông siêu rẻ này, thì các loại thực phẩm không rõ nguồn gốc vẫn là mối đe dọa đến sức khỏe của người tiêu dùng. Điều quan trọng là người tiêu dùng phải có nhận thức trong việc lựa chọn các sản phẩm đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm. Vào lúc 21 giờ tối ngày hôm qua, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã cứu nạn thành công ông Đỗ Hùng, 57 tuổi, thuyền viên tàu QNA 92645TS gặp nạn trên biển. Lúc 15 giờ 20 phút ngày hôm qua, Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được tín hiệu cấp cứu từ tàu QNA 92645TS về một thuyền viên bị co giật, sùi bọt mép và hôn mê từ 12 giờ 20 phút cùng ngày.
Xác định đây là tình huống nguy cấp, nạn nhân có nguy cơ mất mạng nếu không được sơ cứu kịp thời.
Trung tâm chỉ huy đã điều tàu cứu nạn SIR 412 nhanh chóng tiếp ứng, đến 18 h 30 phút đã tiếp cận được thuyền của nạn nhân.
Sau quá trình sơ cứu, nạn nhân đã tỉnh lại và cho đến 21 giờ tối ngày hôm qua, thuyền viên này đã được đưa về đất liền an toàn.
Và đưa đi cấp cứu tại trung tâm cấp cứu 115 thành phố Đà Nẵng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch phòng chống dịch bệnh do virus Zika trên địa bàn.
Trong đó xác định thành phố đang trong tình huống 2 ghi nhận ca bệnh rải rác tại Việt Nam.
Hiện ở thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận một ca nhiễm virus Zika ở phường Thạnh Mỹ Lợi, quận 2.
Theo đó, công tác phòng chống dịch bệnh tập trung vào việc khoanh vùng, xử lý kịp thời triệt để ổ dịch nhằm hạn chế thấp nhất việc lây lan ra cộng đồng.
Cụ thể, ngành y tế thành phố đang phối hợp với chính quyền địa phương khoanh vùng ổ dịch, xử lý diệt muỗi trên diện rộng bằng biện pháp phun hóa chất diệt muỗi tại ổ dịch.
Ngành y tế cũng giám sát hàng ngày để phát hiện các trường hợp mắc mới, thực hiện các biện pháp tuyên truyền bằng tờ rơi và phát thanh hướng dẫn phòng chống dịch bệnh, diệt muỗi, diệt lăng quăng.
Ngoài kế hoạch ứng phó trên, Ủy ban nhân dân thành phố cũng xây dựng biện pháp ứng phó khi xảy ra tình huống 3 dịch lây lan trong cộng đồng.
Hà Nội đã không ít người nhận được thông báo trúng thưởng 1 triệu đô la Mỹ từ các công ty của Hoa Kỳ.
Sau khi nhận được thông báo này, nhiều người đã tỏ ra nghi ngờ.
Thế nhưng bằng các loại giấy tờ được làm giả và trao đổi qua internet, các đối tượng đã chiếm được lòng tin của họ.
Và bằng một loạt lý do như chi phí cho người đại diện ở nước ngoài, chi phí nộp các loại thuế.
Các đối tượng lừa đảo liên tục yêu cầu nạn nhân phải nộp các loại tiền với tổng giá trị lên tới hàng tỷ đồng.
Và nhiều nạn nhân do thấy giá trị số tiền thưởng quá lớn nên đã cố vay mượn để nộp các khoản phí này.
Cho đến khi số tiền nộp quá lớn thì các nạn nhân này mới bắt đầu cảm thấy lo lắng bị lừa đảo và đến trình báo cơ quan công an.
Lần theo các manh mối được cung cấp, cơ quan công an đã bắt giữ băng nhóm lừa đảo trên.
Băng nhóm này gồm 7 đối tượng, trong đó có hai đối tượng người nước ngoài.
Chúng đã làm giả các con dấu tài liệu của cơ quan liên quan, lập các tài khoản ngân hàng để nạn nhân chuyển tiền.
Bằng thủ đoạn trúng thưởng đó, chúng đã lừa hàng chục nạn nhân cả tin sập bẫy trúng thưởng.
Đây là thủ đoạn mới hết sức tinh vi của các đối tượng lừa đảo.
Chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Xin được chuyển qua một thông tin đáng chú ý khác.
Thành phố Hồ Chí Minh lo cho nguồn nước máy là tiêu đề bài viết trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Ghi nhận thực tế ô nhiễm nước đang có nguy cơ đe dọa đến nguồn nước thô cấp cho các nhà máy nước.
Sản xuất nước sạch phục vụ nhu cầu sinh hoạt sản xuất của người dân.
Bài viết ghi nhận theo kết quả phân tích của Viện Môi trường và Tài nguyên Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Cho biết là phần lớn các tuyến kênh rạch thành phố đều bị ô nhiễm vi sinh.
Nguyên nhân chính của tình trạng này chính là công tác xử lý nước thải còn chưa đạt hiệu quả.
Hiện tổng lượng nước thải sinh hoạt của thành phố là khoảng 1,3 triệu mét khối một ngày.
Nhưng lượng nước thải được thu gom xử lý chỉ được khoảng 1/6 tổng lượng nước thải.
Đáng lo hơn là nguồn nước của thành phố đang chịu ảnh hưởng rất lớn bởi sự lan truyền ô nhiễm nguồn nước.
Từ khu vực thượng nguồn đổ xuống dọc các tuyến sông chính.
Bên cạnh đó, nguồn nước bị ô nhiễm hữu cơ cũng là một mối lo lớn tới nguồn nước cấp nước.
Qua giám sát chất lượng nguồn nước thô trên sông Đồng Nai và sông Sài Gòn.
Nơi lấy nước cho các nhà máy xử lý nước cấp. Có sự hiện ngày 29 tháng 4 và ngày 30 tháng 4 vào khoảng 700 lượt xe.
Lãnh đạo bến đã có cuộc họp với các doanh nghiệp vận tải yêu cầu cam kết không chở quá số người quy định.
Cung cấp đủ vé cho bến xe phải niêm yết đầy đủ giá vé trong và ngoài xe và không thu cao hơn giá vé đã đăng ký.
Đối với ngành đường sắt, ngay từ đầu tháng 3, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội đã xây dựng kế hoạch chạy tàu.
Kèm chính sách khuyến mại giảm giá để phục vụ cho hai kỳ nghỉ này.
Trong khi đó, Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines cho biết hãng sẽ tăng thêm 136 chuyến bay.
Một chiều trên 9 đường bay nội địa nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp cao điểm nghỉ lễ.
Giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm Bính Thân 2016 đã đi được quá nửa chặng đường.
Cùng với các lực lượng khác thì lực lượng cảnh sát giao thông đã không quản ngại khó khăn vất vả.
Tích cực triển khai các phương án phân luồng từ xa, phân luồng tại chỗ, tiến hành điều tiết giao thông.
Nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho du khách thập phương hành hương về giỗ tổ.
Do thời tiết thuận lợi nên trong ngày 14 tháng 4.
Tức ngày 8 tháng 3 âm lịch, lượng người và phương tiện giao thông đổ về khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Tăng cao hơn so với những ngày trước đó.
Cụ thể, đã có khoảng 1.400 xe ô tô và 4.500 xe máy đưa đón hàng ngàn lượt đồng bào hành hương về khu vực lễ hội.
Công an tỉnh Phú Thọ đã bố trí lực lượng tổ chức phân luồng, hướng dẫn điều tiết giao thông.
Tại các tuyến đường, các điểm trong giữ xe và các chốt trong khu di tích.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông còn bố trí các tổ tuần tra lưu động.
Làm nhiệm vụ tuần tra trên các trục đường chính dẫn vào khu di tích.
Để hạn chế tình trạng ùn tắc cục bộ, ban tổ chức giỗ tổ không cấp phép cho các điểm trông giữ xe mô tô.
Dọc theo quốc lộ 32C thuộc phạm vi khu vực lễ hội.
Để đảm bảo an toàn giao thông ở trong lễ hội thì tôi đã có xây dựng những cái tham mưu ban giám đốc xây dựng những cái phương án.
Để giúp cho người dân tham gia giao thông một cách thuận tiện và an toàn nhất.
Ví dụ như là đối với những phương tiện từ các tỉnh khác đến.
Đã có phương án phân luồng từ xa để phối hợp với công an các tỉnh bạn giáp ranh.
Tôi đã phối hợp phân luồng từ xa.
Thứ hai nữa là trong khu vực trung tâm lễ hội thì chúng tôi bố trí những cái chốt cảnh sát giao thông.
Để hướng dẫn và điều tiết giao thông, và bên cạnh đó là cũng bố trí một cái lực lượng.
Phương tiện để tuần tra lưu động dọc các tuyến.
Do vậy là từ khi diễn ra lễ hội đến giờ thì trong khu vực lễ hội cũng như trên địa bàn tỉnh.
Thì cũng chưa diễn ra, chưa để xảy ra cái tình trạng ùn tắc.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại, Công an tỉnh Phú Thọ đã phối hợp.
Với ngành giao thông vận tải lắp đặt thêm hàng trăm biển báo, biển chỉ dẫn.
Trong và ngoài di tích lịch sử Đền Hùng.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Phú Thọ cũng đã phối hợp với các tỉnh Yên Bái.
Tuyên Quang và Vĩnh Phúc tiến hành phân luồng từ xa tại các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ.
Đi qua khu vực Đền Hùng như quốc lộ 2, quốc lộ 32C.
Đặc biệt, tại nút giao IC8 nối quốc lộ 2 với đường cao tốc Nội Bài.
Lào Cai, ngoài việc điều tiết, hướng dẫn, phân luồng giao thông và thực hiện.
Các phương án dẫn đoàn, Công an tỉnh Phú Thọ còn phối hợp với Tổng công ty.
Đầu tư phát triển đường cao tốc Việt Nam triển khai các giải pháp.
Nhằm hạn chế tình trạng ùn tắc giao thông xảy ra.
Nút IC8 sẽ là nút trọng điểm. Thì đây là cái nút là cán bộ chiến sĩ dẫn lãnh đạo.
Đảng và Nhà nước về dâng hương thì chúng tôi đã phân luồng và bố trí lực lượng.
Cảnh sát giao thông phù hợp và hợp lý. Đồng thời chúng tôi đã làm việc.
Với ban khai thác quản lý đường cao tốc hỗ trợ lực lượng.
Đồng thời bên cạnh đó là cùng với Cục Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Cũng tham gia hỗ trợ vào cái nút này để khi mà có đoàn của lãnh đạo đảng.
Nhà nước đi qua thì chúng tôi có đủ lực lượng để phân luồng.
Chỉ là thuận lợi cho việc giao thông đi lại không xảy ra tai nạn.
Xe đỗ gọn gàng ngăn nắp, các đồng chí công an phục vụ rất tận tình.
Chú đáo, dẫn đường chỉ lối rất chi là tận tình.
Dự báo trong những ngày tới, đặc biệt là ngày 9 hội mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Lượng du khách hành hương về khu di tích lịch sử Đền Hùng sẽ đông hơn những ngày trước đó.
Công an tỉnh Phú Thọ sẽ bố trí lực lượng, phương tiện một cách khoa học hợp lý.
Trong đó đặc biệt nêu cao tinh thần, ý thức trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Ở từng chốt và từng vị trí được phân công, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông, hạn chế tới mức thấp nhất các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra.
Tại địa bàn khu di tích lịch sử Đền Hùng.